Vào khoảng 1 giờ sáng nay, trận lốc xoáy xảy ra tại địa bàn huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã làm hư hỏng tốc mái hàng loạt nhà dân.
Đây là thông tin mở đầu bản tin 113 online trưa nay.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Bình Sơn.
Lốc xoáy xảy ra tại xã Bình Thạnh và Bình Chánh làm 45 ngôi nhà bị hư hỏng, tốc mái.
Xã Bình Thạnh 33 nhà, xã Bình Chánh 12 nhà, trong đó có nhiều nhà bị hư hỏng, tốc mái hoàn toàn.
Rất may vụ lốc xoáy không có thương vong về người.
Chính quyền địa phương đang huy động lực lượng khẩn trương khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống cho các hộ dân bị thiệt hại.
Trong khi đó, tại tỉnh Quảng Nam, chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Đang phải tạm dừng hoạt động xét nghiệm sàng lọc COVID-19 tại các xã vùng cao huyện Phước Sơn.
Để tập trung di rời dân do mưa to, gió lớn.
Mưa to gió lớn đã gây sạt lở chia cắt nhiều huyện, địa phương vùng cao.
Tại huyện Phước Sơn, mưa lớn gây sạt lở, đất đá tràn xuống đường.
Gây ách tắc hoàn toàn tuyến đường Hồ Chí Minh qua xã Phước Mỹ, các xã Phước Lộc, Phước Thành, Phước Kim.
Mưa lớn, nước các sông suối tràn về gây chia cắt.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, chính quyền lực lượng chức năng tại Phước Sơn.
Đã tạm dừng hoạt động xét nghiệm sàng lọc covid mười chín để tập trung di rời người dân đến khu vực an toàn.
Được biết từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 10, trên địa bàn huyện Phước Sơn đã ghi nhận 119 ca mắc COVID-19.
Đây là chùm lây nhiễm COVID-19 lớn nhất từ trước đến nay tại một địa phương miền núi.
Mặc dù phải nhanh chóng truy vết nhưng mưa to gió lớn gây sạt lở chia cắt.
Nên hoạt động xét nghiệm sàng lọc đã phải dừng lại đến khi thời tiết thuận lợi mới tiếp tục.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Những ngày vừa qua, trên địa bàn huyện biên giới Ea Súp của tỉnh Đắk Lắk đã có mưa vừa mưa to đến rất to.
Khiến hàng chục nhà dân bị ngập sâu, nhiều người dân bị cô lập trong các tròi dãy.
Và gây chia cắt cục bộ tại một số địa phương.
Lực lượng công an cùng với chính quyền địa phương đã kịp thời ứng cứu.
Di rời hàng trăm người dân đến nơi an toàn. Mưa lớn đã làm nhiều ngôi nhà của người dân xã Cư Ca Bang, huyện Ea Súp bị ngập sâu trong nước từ 1 đến 3 mét. Lực lượng công an cùng chính quyền địa phương đã khẩn trương di rời người và tài sản của hơn 40 hộ bị ngập sâu trên địa bàn xã Cư Ca Bang và thị trấn Ea Súp đến nơi an toàn.

lực lượng công an cùng chính quyền địa phương đã khẩn trương di rời người và tài sản
của hơn bốn mươi hộ bị ngập sâu trên địa bàn xã cư ca bang và thị trấn ea súp đến nơi an toàn

dùng cano tìm kiếm và đưa ra khỏi vùng nguy hiểm
chính quyền địa phương đã huy động lượng công an dùng cano tìm kiếm và đưa ra khỏi vùng nguy hiểm

Tội phạm đã chủ động, linh hoạt thực hiện nhiệm vụ trong giai đoạn mới. Theo đó, chỉ tính từ thời điểm thực hiện phương án 03 của Bộ Công an, Cục Cảnh sát Hình sự đã truy bắt thành công 16 đối tượng truy nã, trong đó có 3 đối tượng có lệnh truy nã quốc tế. Chúng tôi cũng đã chủ động tham mưu cho đại lãnh đạo cục tổ chức các đoàn công tác, các tổ công tác tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp với các cục nghiệp vụ và đi tiến hành truy bắt các đối tượng truy nã. Thì cho đến nay thì Cục Cảnh sát Hình sự đã bắt được 83 đối tượng truy nã các loại và đặc biệt là trong đó có 4 đối tượng truy nã quốc tế người Hàn Quốc và hơn 16 đối tượng truy nã là đối tượng mà có lệnh.
Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải Nghệ An, do ảnh hưởng của bão số 8, mưa lớn trong những ngày qua khiến 28 vị trí ta luy âm, ta luy dương bị sạt lở trên quốc lộ 16, 48 và 48D, đường tỉnh 543C và 544.
Tại Nghệ An, nhà máy thủy điện Bảng An đã xả lũ với lưu lượng là 200 m khối trên giây đến 500 m khối trên giây và thủy điện Khe Bố xả lũ với lưu lượng khoảng 487 m khối trên giây đến 800 m khối trên giây.
Thời gian xả nước qua đập tràn sẽ kết thúc khi lưu lượng nước về hồ giảm về dưới mức 189,6 m trên giây.
Mưa lũ khiến hai cha con ở huyện miền núi xã Cắm Muộn và huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An bị cuốn trôi khi đi vớt củi. Hiện thi thể của hai nạn nhân đã được tìm thấy.
Mưa to gió lớn cũng tiếp tục gây lũ lụt, sạt lở, chia cắt nhiều tuyến đường đến các huyện vùng cao của tỉnh Quảng Nam.
Lực lượng công an đang tích cực phối hợp với chính quyền.
Các lực lượng chức năng di rời người dân đến nơi an toàn, hướng dẫn đảm bảo an toàn giao thông trên các tuyến đường.
Tại huyện Bắc Trà My liên tục có mưa to đến rất to, mực nước sông suối dâng lên nhanh gây ngập lụt, chia cắt giao thông cục bộ ở nhiều nơi.
Tuyến quốc lộ 40B lên 6 xã vùng cao của huyện Bắc Trà My và Nam Trà My hoàn toàn bị chia cắt bởi cầu ngầm sông Trường qua địa phận xã Sơn Trà bị ngập sâu hơn 1,3 mét và cầu ngầm sông Nước Oa, xã Trà Tân.
Cũng ngập sâu trên 1,2 mét. Tại huyện Nam Trà My, hiện tại nước các sông đang lên rất nhanh, nhiều khu vực dân cư có nguy cơ sạt lở cao.
Tuyến đường Hồ Chí Minh qua huyện Tây Giang ngập sâu tại nhiều khu vực gây nguy hiểm. Hiện các thủy điện A Vương, sông Bung, Đắc Mi, sông Tranh đang vận hành xả lũ cùng với mưa to khiến mực nước các sông đang dâng cao.
Các địa phương đã tổ chức đặt biển báo, gác chắn, cử lực lượng công an, dân quân túc trực tại các điểm ngập lụt, nguy cơ sạt lở đất, không cho người và phương tiện qua lại để đảm bảo an toàn.
Lực lượng công an các xã vùng cao đang tích cực khẩn trương hỗ trợ người dân di rời đến khu vực an toàn.
Cũng bị sạt lở do mưa lớn nhưng sạt lở ở Hòa Bình thì còn nghiêm trọng hơn khi mà không chỉ gây thiệt hại về tài sản mà còn cả về người.
Vụ sạt lở đất tại địa bàn xóm Tát, xã Tân Minh, huyện Đà Bắc đã vùi lấp và làm sập hoàn toàn một nhà dân xây bán kiên cố, lợp mái tôn, khiến một người chết và ba người bị thương.
Cụ thể, vụ sạt lở đất đã làm ông Lò Văn San sinh năm 1952 tử vong tại chỗ, bà Sa Thị Dần sinh năm 1955 là vợ của ông San.
Và chị Nguyễn Thị Hoa sinh năm 1986 là con dâu bị gãy xương, hiện đang được cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Đà Bắc.
Cháu Lò Thị Lệ, 14 tuổi, là cháu nội của ông San, bị thương nhẹ.
Nhận được tin báo, lãnh đạo huyện Đà Bắc đã xuống hiện trường nắm bắt thông tin, đồng thời có các biện pháp chỉ đạo công tác khắc phục, cứu hộ cứu nạn, động viên, hỗ trợ gia đình người bị nạn.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đang tiến hành khám nghiệm hiện trường điều tra, xác minh nguyên nhân vụ cháy container và di rời container này khỏi quốc lộ 1A sau khi toàn bộ phần xe bị thiêu rụi.
Thông tin ban đầu.
Vào khoảng 14 giờ ngày.
16 tháng 10, xe container chở hàng đông lạnh lưu thông trên quốc lộ 1 hướng Nam Bắc khi di chuyển đến địa phận phường Suối Tre, thành phố Long Khánh.
Thì xe bất ngờ phát hỏa ở phần cabin. Phát hiện tài xế tấp xe vào lề đường rồi hô hoán nhờ người dân dập lửa nhưng bất thành.
Trong phút chốc, ngọn lửa bao trùm cả đầu xe.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an Long Khánh có mặt tại hiện trường tiến hành dập lửa.
Khoảng hơn 15 phút sau, ngọn lửa được dập tắt nhưng phần đầu xe đã cháy rụi, trơ khung sắt.
May mắn là vụ việc không gây thiệt hại về người. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra, xác minh.
Trong lúc tình hình dịch bệnh COVID-19 bắt đầu được kiểm soát thì các loại tội phạm cũng bắt đầu nhen nhóm hoạt động trở lại, tinh vi hơn.
Trong đó phải kể đến đó là tội phạm cờ bạc.
Không cần ra mặt hay là tụ tập ghi chép, mọi hoạt động đều được thực hiện trên mạng internet.
Đường dây cờ bạc dưới hình thức số đề này vừa bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng triệt phá.
Cầm đầu đường dây này đều là những đối tượng nữ ở độ tuổi trung niên với số tiền ghi đề lên đến hơn 3 tỷ đồng.
Từ trung tuần tháng 4, thông tin về một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi đề qua mạng.
Được đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê nắm bắt và tổ chức xác lập chuyên án đấu tranh.
Hoạt động của đường dây này khá tinh vi khi tất cả các đối tượng cầm cái đều ở nhiều địa điểm khác nhau.
Trung và hoàn toàn diễn ra trên mạng internet. Hoạt động chuyển tiền số đề thì hầu hết là sử dụng mạng internet. Ngoài cái việc chuyển tịch qua tin nhắn điện thoại thì các đối tượng còn chuyển tịch qua các hình thức khác như Zalo đã gây rất nhiều khó khăn cho hoạt động điều tra.
Đến đầu tháng 10, khi xác định đúng thời điểm, công an quận Thanh Khê đã ập vào nhà của các đối tượng.
Bắt giữ Nguyễn Thị Hiền, trú tại phường An Khê và Nguyễn Thị Thu Anh.
Trú tại phường Bình Hiên.
Qua đấu tranh, Hiền khai nhận đường dây gồm 5 người cầm cái.
Thông qua một ứng dụng trên điện thoại thông minh để nhận tịch từ các đầu mối bên dưới nhắn tin lên.
Số tiền làm cái mỗi ngày xác định từ 500 đến 700 triệu đồng. Tháng tư là làm với chung với chị Hiền. Ví dụ mấy chị em á, là bên đi nhận xong rồi mình sẽ chia cho mấy chị em. Còn bên đây là tiên tính qua Hiền, của Thảo thì tính qua Thảo.
Trong đường dây này.
Bên cạnh các nhà cái, có một đối tượng đặc biệt là Nguyễn Hữu Toàn, trú tại quận Hải Châu.
Được thuê để nhận tịch, tổng hợp, đối chiếu kết quả xổ số và mở bảng Excel tính toán số tiền thắng thua hàng ngày.
Em biết là ghi số đề như thế này là phạm pháp.
Nhưng em không nghĩ được là việc tính số đề của em thì nó sẽ ảnh hưởng và dính líu vào mối quan hệ phạm pháp này.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê.
Sẽ tiếp tục áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh triệt xóa những cái đường dây, những cái tổ chức ghi số đề để mà đảm bảo cái tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Bởi đây là một trong những loại tội phạm, là tội phạm nguồn hình thành các loại tội phạm khác.
Đến thời điểm hiện tại, tổng số tiền đánh để ước tính được là hơn 3 tỷ đồng.
Công an quận Thanh Khê đã tiến hành khởi tố vụ án và tiếp tục mời các đối tượng có liên quan nhanh chóng ra làm việc, phục vụ điều tra.
Đây tiếp tục là bài học đắt giá cho những ai vẫn muốn kiếm tiền bằng con đường cờ bạc số đề.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can và đắt.
Và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hữu Lợi trong một tháng đã gây ra 5 vụ lừa đảo trộm cắp tài sản để lấy tiền tiêu xài.
Và đây là đối tượng từng có một tiền án 2 năm tù về tội cố ý gây thương tích, mới ra tù vào tháng 9 năm 2000.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau đợt dịch Covid-19 lần thứ tư.
Bùng phát tại tỉnh Đắk Lắk, Lợi còn thất nghiệp cho nên đã bỏ lên thành phố Buôn Ma Thuột sống lang thang.
Vào ngày 1 tháng 7, Lợi đến phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột thuê nhà nghỉ để ở và trộm của chủ nhà.
Một chiếc xe máy hiệu Vision đem bán được 14 triệu đồng.
Những ngày sau đó, lợi dụng mối quan hệ quen biết, Lợi còn lừa mượn xe máy của bốn người khác.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, huyện Crong Park và huyện Chư Quynh để đem đi cầm cố.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết các địa phương chưa phân loại được cấp độ dịch bệnh.
Cho nên là hành khách vẫn cần phải xét nghiệm khi đi máy bay, tàu hay là xe khách.
Hiện nay các địa phương chưa công bố cấp độ dịch cho nên hành khách và các đơn vị vận tải.
Rất khó xác định được khách đi từ vùng nguy cơ nào.
Nếu ngành giao thông bỏ quy định xét nghiệm đối với hành khách khi các tỉnh chưa công bố cấp độ dịch.
Thì khách sẽ phải xin xác nhận của xã phường nơi cư trú về tình trạng dịch.
Như vậy sẽ gây khó cho khách.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết đang nghiên cứu giải pháp hài hòa, đảm bảo quyền lợi của hành khách.
Và quy định phòng chống dịch. Đồng thời kiến nghị Bộ Y tế có bản đồ số để phân loại các vùng dịch.
Và cập nhật để người dân biết tình hình vùng dịch nào.
Và doanh nghiệp cũng dễ theo dõi hành khách đi từ đâu đến.